Trong nhiều năm qua, Bạc Liêu đã có hàng ngàn hộ thoát nghèo bền vững và nâng cao đời sống vật chất tinh thần của nhân dân.